Liên quan đến vụ việc 137 nhân viên y tế tại tỉnh Lai Châu bị chấm dứt hợp đồng từ ngày 1 tháng 4 cho đến thời điểm hiện tại.
Hai đơn vị trực tiếp tuyển dụng và sử dụng là Sở Y tế và Sở Nội vụ tỉnh Lai Châu vẫn chưa nhận trách nhiệm trong việc đẩy 137 nhân viên này ra đường.
Mới đây, Bộ Y tế cũng đã có văn bản yêu cầu Sở Y tế Lai Châu xác minh làm rõ sự việc và giải trình để báo cáo với Bộ Y tế trong thời gian sớm nhất.
Tại cuộc họp báo diễn ra trong sáng mùng 3 tháng 4, nhiều câu hỏi liên tục được đặt ra là tại sao chấm dứt hợp đồng lao động đối với 137 nhân viên y tế.
Đại diện Sở Y tế Lai Châu cho biết, đó là do trong quá trình thi xét tuyển viên chức vừa qua, những người này đã bị trượt.
Chúng tôi thực hiện theo kết luận thanh tra của Sở Nội vụ yêu cầu ngành y tế phải thực hiện cái việc ký lại hợp đồng cho nó đúng.
Tuy nhiên, khi được hỏi nếu chưa được tuyển dụng, tại sao trong các văn bản ban hành lại thừa nhận họ là viên chức, biên chế nhà nước? Sở Nội vụ Lai Châu cho rằng đó là do Sở Y tế làm sai trong quá trình ra văn bản.
Sự việc diễn ra trong suốt một thời gian dài, ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống của 137 con người đã cống hiến nhiều năm cho ngành y tế. Và câu hỏi được dư luận đặt ra là có hay không những khuất tất đằng sau các văn bản, quyết định, hợp đồng nhằm hợp thức hóa những sai phạm trong quá trình tuyển dụng và sử dụng người lao động của hai đơn vị này.